Thưa quý vị, tại tỉnh Yên Bái những ngày qua, mưa lũ kéo dài đã làm 4 người chết tại huyện Mù Cang Chải và Văn Yên.
Đặc biệt tính đến thời điểm 17 giờ ngày 10 tháng 8, thiệt hại về nhà ở, sản xuất nông nghiệp, cơ sở hạ tầng tại Yên Bái đã lên tới khoảng 102 tỷ đồng.
Lượt người đã được huy động tham gia khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra.
Mưa lũ cũng đã gây mất điện nhiều nơi tại huyện Mù Cang Chải.
Sau 5 ngày nỗ lực khắc phục, đến nay thì toàn bộ 11 xã thị trấn của Mù Cang Chải đã có điện trở lại, góp phần quan trọng vào công tác khắc phục hậu quả mưa lũ và đưa các hoạt động sản xuất sinh hoạt của nhân dân trở lại bình thường.
Trước đó thì trận mưa vào tối ngày 5 tháng 8 đã làm ảnh hưởng rất nặng nề về cơ sở hạ tầng giao thông và một số trường học trên địa bàn huyện Mù Cang Chải.
Đặc biệt là trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở xã Hồ Bốn, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái là trường bị thiệt hại nặng nề nhất.
Hiện nay, huyện Mù Cang Chải cũng như là ngành giáo dục đã huy động nhiều lực lượng cùng với nhân dân tham gia khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Khuôn viên trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Hồ 4, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái sau trận lũ dữ vẫn tan hoang như thế này.
Cây cối ngổn ngang khắp nơi, bùn đất lênh láng từ sân vào trong các phòng học.
Để đảm bảo cho ngày tựu trường vào ngày 21 tháng 8 tới, huyện Mù Cang Chải đã huy động toàn bộ giáo viên các trường học đóng trên địa bàn huyện.
Cùng nhân dân trong xã Hồ Bốn và các lực lượng khác tham gia dọn dẹp đất đá, giúp nhà trường khắc phục hậu quả thiên tai.
Trước mắt thì chúng tôi cho dọn dẹp tất cả các cái phòng ở, phòng học rồi thì các nhà kho rồi.
Kiểm đếm những cái tài sản bị thiệt hại, sau đó thì có thống kê báo cáo để lên các cấp có chính quyền và đề nghị để được hỗ trợ tài trợ.
Bên cạnh đó thì về phía phòng giáo dục đào tạo cũng đã huy động lực lượng cán bộ giáo viên trong toàn ngành.
Cùng với lại các lực lượng của nhà trường để chúng tôi giúp trường phố 4 này dọn dẹp, rửa, lau rửa.
Rồi thì các cái trang thiết bị bàn ghế. Rồi.
sau trận mưa lũ trường phổ thông dân trường phổ thông dân trường phổ thông dân trường phổ thông dân trường phổ thông dân
Trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Hồ 4 có một phòng học, một bếp ăn tập thể của giáo viên.
Bếp nấu ăn cho học sinh bán trú, một phòng thư viện, một phòng kho để đồ dùng, hệ thống máy lọc nước, đường dây dẫn nước.
Hai phòng tin học với 35 máy tính, khoảng 100 bộ bàn ghế bị ngập hư hỏng. Trên 200 mét tường rào và 25 chiếc giường tầng bị cuốn trôi.
Nhiều thiết bị, hồ sơ, tài liệu bị ngập trong nước, sân trường bị vùi lấp, kho dự trữ gạo ăn cho học sinh cũng bị ngập một phần.
Trước tiên thì nhà trường cũng kêu gọi cộng đồng rồi các đoàn thể, các tổ chức để chung tay vào giúp nhà trường để dọn dẹp vệ sinh toàn bộ những cái nội dung nó còn đất đá còn ở trong sân trường.
Và dọn dẹp sửa chữa lại những cái bàn ghế mà những cái đồ dùng còn tận dụng được.
Thế thì cái việc đó thì cái việc thứ hai nữa thì cũng kêu gọi những nhà đầu tư rồi các nhà hảo tâm rồi cộng đồng để chung tay đóng góp.
Cho các cháu học sinh để nhà trường có những điều kiện cơ sở vật chất để vừa nuôi dạy các cháu và cho các cháu yên tâm học tập.
Với sự chung tay của chính quyền địa phương và nhân dân, đặc biệt là lực lượng đoàn viên thanh niên, giáo viên của các trường trên địa bàn, lực lượng công an huyện.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học và trung học cơ sở Hồ 4 đang tập trung khắc phục hậu quả bão lũ để đón học sinh bước vào năm học mới.

Tại các cái phòng học rồi là rửa bàn ghế, rồi là các cái cơ sở vật chất cho sạch sẽ và các khu vực nấu ăn và khu vực các phòng ký túc xá để đảm bảo cho các phòng học được dọn dẹp sạch sẽ.
Cũng như là bàn ghế rồi là trang thiết bị của nhà trường bố trí cho nó sạch sẽ để đảm bảo cho công tác chuẩn bị vào năm học mới của đơn vị.
Năm học mới đang cận kề, vì vậy trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Hồ 4 đang tích cực nỗ lực dọn dẹp để đảm bảo điều kiện tốt nhất đón học sinh tựu trường.